Đã hơn 2 tháng qua, kể từ khi chiếc phà vỏ thép qua bến Tam Quang Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam bị hư hỏng nặng, phải đem đi sửa chữa.
Đến nay, người dân ở xã đảo Tam Hải vẫn phải đi lại bằng chiếc phà vỏ gỗ dự phòng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông, khiến cho người dân hết sức lo lắng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Từ khi chiếc phà vỏ thép tạm ngưng hoạt động, để giải quyết nhu cầu đi lại của người dân xã đảo, Ủy ban nhân dân xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã đưa chiếc phà vỏ gỗ dự phòng vào vận hành tạm.
Điều đáng nói, chiếc phà gỗ này đã quá cũ kỹ nên trong quá trình vận hành liên tục xảy ra sự cố, khiến người dân đi lại trên phà luôn trong tình trạng thấp thỏm lo sợ.
Ngoài ra, phà dự phòng quá nhỏ, không thể vận chuyển hết được người, hàng hóa và phương tiện vào giờ cao điểm.

điều đáng nói chiếc phà gỗ này đã quá cũ kỹ nên trong quá trình vận hành liên tục xảy ra sự cố khiến người dân đi lại trên phà luôn trong tình trạng thấp thỏm lo sợ
từ khi chiếc phà vỏ thép tạm ngưng hoạt động để giải quyết nhu cầu đi lại của người dân xã tam hải huyện núi thành tỉnh quảng nam đã đưa chiếc phà vỏ gỗ dự phòng vào giờ cao điểm
Theo Ủy ban nhân dân xã Tam Hải, phà vỏ thép có trọng tải 18 tấn, hoạt động gần 10 năm nay nên đã bị hư hỏng khá nhiều, phần lớn là bị rỉ sét thủng đáy.
Ban đầu dự kiến thời gian sửa chữa phà chỉ mất khoảng một tháng, nhưng vì nhiều lý do khác nhau nên hơn 2 tháng vẫn chưa thể sửa chữa xong phà. Qua thời.
ban đầu dự kiến thời gian sửa chữa phà chỉ mất khoảng một tháng vẫn chưa thể sửa chữa xong phà
Do vậy, các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Nam và huyện Núi Thành cần kiểm tra đôn đốc đơn vị nhận sửa chữa sớm hoàn thành.
Về lâu dài, địa phương cần có kế hoạch đầu tư, nâng cấp sửa chữa phà thường xuyên và vào thời điểm hợp lý.